Với chức năng quản lý nhà nước, Ngân hàng Nhà nước đánh giá Ngân hàng Thương mại Cổ phần Hàng hải Việt Nam Maritime Bank đang hoạt động bình thường, bảo đảm khả năng thanh khoản.
Sáng nay 15 tháng 8, Ngân hàng Nhà nước đã phát đi thông báo cho biết, thời gian gần đây xuất hiện một số tin đồn liên quan đến tình hình hoạt động của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Hàng hải Việt Nam Maritime Bank đã gây ảnh hưởng không tích cực đến tâm lý của khách hàng và người gửi tiền.
Về vấn đề này, Ngân hàng Nhà nước thông tin như sau.
Với chức năng quản lý nhà nước đối với hệ thống ngân hàng, trên cơ sở thông tin giám sát tình hình hoạt động, Ngân hàng Nhà nước đánh giá Ngân hàng Maritime Bank đang hoạt động bình thường, đảm bảo khả năng thanh khoản.
Trong trường hợp có bất cứ ngân hàng nào gặp khó khăn về thanh khoản, Ngân hàng Nhà nước đủ khả năng và các phương án để chủ động can thiệp, hỗ trợ đảm bảo hoạt động bình thường của tổ chức tín dụng, đảm bảo quyền lợi của khách hàng và người gửi tiền theo quy định của pháp luật.
Ngân hàng Nhà nước cũng khẳng định các thông tin về hoạt động ngân hàng cần được nhìn nhận, đánh giá, kiểm chứng trên cơ sở những thông tin chính thống của các cơ quan chức năng.
Ngân hàng Nhà nước khuyến cáo người gửi tiền cần bình tĩnh để không ảnh hưởng đến quyền lợi của mình trong quá trình giao dịch tiền gửi với các tổ chức tín dụng.